Trong thế giới y học đầy những bí ẩn và thách thức, một căn bệnh hiếm gặp với tên gọi tắt là KIT đang thu hút sự quan tâm của các nhà nghiên cứu và các y bác sĩ.
Căn bệnh này đã gây ra những biến đổi về ngoại hình đáng kinh ngạc cho một cô gái trẻ, khiến cô trông già hơn so với tuổi thực tế của mình.
Bệnh nhân là nữ, 31 tuổi, quê tại Hà Tĩnh, đến khám tại khoa điều trị bệnh da phụ nữ và trẻ em.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương trong tình trạng dày sừng lan tỏa toàn thân, điếc và giác mạc đục.
Đây không phải lần đầu tiên chị đến viện này, trước đó chị từng có nhiều đợt điều trị nội trú, ngoại trú tại đây nhưng không tái khám thường xuyên.
Lần này bệnh biểu hiện nặng nề hơn. Được biết, bệnh nhân là con thứ hai trong gia đình có bốn anh chị em.
Bố mẹ không kết hôn cận huyết và gia đình chưa phát hiện ai có biểu hiện tương tự.
Bệnh khởi phát từ ngay sau sinh với màng bọc quanh cơ thể, sau đó xuất hiện khô da, bong vẩy rải rác toàn thân.
Theo thời gian, tổn thương da của bệnh nhân khô nhiều, một số tổn thương dày sừng nhiều, tập trung thành mảng vảy lớn vùng đỉnh đầu, đầu gối và cẳng chân hai bên.
Bệnh nhân có xuất hiện rụng tóc lan tỏa vùng đầu với lông mày và lông mi thưa, móng tay và móng chân vàng với một số ngón có dày sừng dưới ngón, răng và niêm mạc miệng chưa phát hiện bất thường.
Bệnh nhân có giảm tiết mồ hôi và chậm phát triển tâm thần nhẹ. Bệnh nhân có điếc thần kinh hoàn toàn từ bẩm sinh, sau đó dẫn đến biến chứng câm.
Khám mắt thấy có đục giác mạc, bệnh nhân được chẩn đoán hội chứng Kít với bộ ba triệu chứng điển hình, một số tổn thương tập trung thành mảng lớn ở vùng đầu.
Cẳng chân dày sừng nhiều cần chẩn đoán phân biệt với ung thư tế bào vảy ở da nên được làm xét nghiệm sinh thiết hai vị trí ở đầu và cẳng chân.
Kết quả mô bệnh học hai vị trí dày sừng ở trán và cẳng chân, thượng bì có quả sản dạng nhú, tăng sừng, giảm lớp hạt, trung bì có xâm nhập viêm bạch cầu đơn nhân quang mạch.
Bệnh nhân được điều trị với các thuốc bạt sừng bong vẩy, dưỡng ẩm băng bịt qua đêm và Fellaini. Sau một tuần điều trị tích cực, tổn thương da của bệnh nhân đỡ khô, các mảng dày sừng ở vùng đầu và cẳng chân bong để lại nền da trợt đỏ.
Hội chứng Kidd được Burns mô tả lần đầu tiên vào năm 1915 và tên gọi Kidd được Skinner và các đồng nghiệp gọi tên vào năm 1900.
Cho đến nay có khoảng 100 trường hợp mắc hội chứng KIT đã được báo cáo trong y văn thế giới, là một rối loạn di truyền hiếm gặp gây ra các vấn đề bất thường về da.
Bất thường về mắt và mất thính lực, với tỷ lệ được báo cáo là dưới 1 trên 1 triệu dân số.
Các bất thường về da bao gồm dày sừng lòng bàn tay, bàn chân, dày sừng ở da, loạn dưỡng móng, rụng tóc, bong da dạng vảy cá trên da.
Các vấn đề về mắt đặc trưng bởi viêm giác mạc với tân mạch giác mạc có thể gây đau, nhạy cảm ánh sáng, trường hợp nặng có thể gây mù lòa.
Các triệu chứng của bệnh có thể bắt đầu xuất hiện ở trẻ sơ sinh và tăng dần theo các lứa tuổi.
Được đặc trưng bởi ba triệu chứng chính: viêm giác mạc keratitis, da như cá ichthyosis và khiếm thính deafness.
Viêm giác mạc keratitis là triệu chứng chính của KIT, gây ra viêm nhiễm và sưng tấy của giác mạc, phần mô mềm mắt ở phía trước của mắt.
Viêm giác mạc có thể gây ra các vấn đề về thị lực và gây đau đớn, kích ứng cho người bệnh.
Da như cá, ichthyosis.
Ichthyosis là một tình trạng da di truyền khiến cho da trở nên khô, sần sùi và có vảy như vảy cá.
Da có thể trở nên cứng và bong chóc, gây ra cảm giác khó chịu và không thoải mái cho người bệnh.
Khiếm thính, deafness.
Khiếm thính là triệu chứng thứ ba của KIT, gây ra sự suy giảm hoặc mất năng lực nghe của người bệnh.
Điều này có thể gây ảnh hưởng đến khả năng giao tiếp và tương tác xã hội của người bệnh.
Các trường hợp mắc hội chứng kít hầu hết là lẻ tẻ.
Cả di truyền lặn và di truyền trội đều đã được báo cáo.
Bệnh không đồng nhất về mặt di truyền và được gây ra bởi các đột biến điểm gen GJB2 mã hóa cho protein cầu nối 26.
Tập trung ở nhiễm sắc thể 13q12, trường hợp di truyền trong gia đình rất hiếm.
Mô bệnh học cho thấy hình thái biểu bì hình răng cưa với tình trạng tăng sừng hóa dạng giỏ và quanh các nang lông.
Những đặc điểm này không phù hợp với mô bệnh học được tìm thấy trong bệnh vẩy cá.
Do đó, một số tác giả cho rằng bệnh vẩy cá là một cách gọi sai trong hội chứng kít.
Viêm môi và nứt môi mãn tính và sung huyết niếu đã được mô tả.
Tóc thưa, giảm tiết mồ hôi, loạn dưỡng móng và răng bất thường là những đặc điểm bổ sung.
Bệnh nhân có thể bị nhiễm trùng da niêm mạc do vi khuẩn, nấm và virus.
Các triệu chứng ở mắt thường khởi phát trong năm đầu tiên của cuộc đời và tiến triển nặng dần.
Chúng bao gồm viêm giác mạc với mạch máu tân tạo, đục giác mạc, khô mắt, viêm bờ mi và viêm kết mạc.
Bộ ba triệu chứng viêm nang lông, viêm tuyến mồ hôi mủ, trứng cá vùng da đầu cũng được báo cáo ở một số bệnh nhân.
Bệnh nhân mắc hội chứng này có nguy cơ phát triển ung thư biểu mô tế bào vẩy ở da hoặc niêm mạc miệng ở độ tuổi rất sớm.
Phương pháp điều trị hội chứng kít bao gồm các thuốc tiêu sừng, dưỡng ẩm da bôi tại chỗ.
Retinoid toàn thân, kháng sinh toàn thân và thuốc chống nấm có thể chỉ định trong một số trường hợp cần thiết.
Các chất bôi trơn và giảm viêm có thể được sử dụng để giảm triệu chứng về mắt và cấy ốc tai điện tử đã phục hồi thính giác ở một số ca bệnh bị ảnh hưởng.
Việc theo dõi chặt chẽ biểu hiện ở da và niêm mạc miệng để phát hiện sớm các khối u ác tính là điều cần thiết.